Ngày 4 tháng 11, trạm Cảnh sát giao thông Suối Tre thuộc phòng Cảnh sát giao thông Đồng Nai đã lập biên bản và tiến hành xử lý vi phạm đối với nhiều trường hợp điều khiển xe mô tô phân khối lớn lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A vi phạm quy định khi tham gia lưu thông.
Theo đó, vào lúc 5 giờ 30 phút cùng ngày, tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Suối Tre tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 1A đoạn qua phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Thì phát hiện nhiều phương tiện mô tô phân khối lớn nẹt bô inh ỏi lưu thông với tốc độ cực cao nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra 16 trường hợp, lực lượng chức năng phát hiện các trường hợp vi phạm quy định như chạy quá tốc độ, gắn biển số bị che lấp, không có chứng nhận đăng ký xe.
Không có giấy phép lái xe, giao phương tiện cho người không đủ điều kiện, giao phương tiện không có giấy chứng nhận đăng ký xe tham gia giao thông.
Tổ tuần tra tiến hành lập 21 biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ 6 phương tiện mô tô phân khối lớn cùng các giấy tờ liên quan để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.